Mở đầu sẽ là thông tin từ Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết, trong ngày hôm nay ngày 13 tháng 3, tại Hà Nội sẽ có 5 trung tâm đăng kiểm hoạt động trở lại, nâng tổng số trung tâm đăng kiểm đang mở cửa ở thành phố lên 13 đơn vị.
Cụ thể, 5 trung tâm đăng kiểm được khôi phục hoạt động trong ngày hôm nay gồm 2903V có địa chỉ tại Láng Thượng, Đống Đa, Hà Nội, 2907D, km 1 Quốc lộ 3, Du Nội, Đông Anh, Hà Nội, 29.
D quốc lộ 6A Đông Sơn, Trương Mỹ, Hà Nội, 29 17D đường Nguyễn Văn Linh, tổ 16 Long Biên, Hà Nội và 29 18D Sơn Tây, Hà Nội.
Cũng trong sáng ngày 13 tháng 3, Cục Cảnh sát Giao thông đã chọn ra 26 cán bộ chiến sĩ của các tỉnh thành phố.
Tp Hcm có 10 người có chuyên môn về đăng kiểm xe của ngành công an, tăng cường cho các trung tâm đăng kiểm tại Tp Hcm.